Liên quan đến vụ việc rừng đước chết tại khu phục hồi sinh thái của vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh vừa kết luận nguyên nhân là do rừng bị ứ nước mưa lâu ngày và làm cho môi trường thay đổi.
Trước đó vào cuối năm 2017, khu vực rừng đước của ba hộ dân nhận khoán đất rừng thuộc Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau.
Xảy ra tình trạng cây đước bị chết với diện tích là khoảng 1 hectare.
Thời điểm cây rừng bắt đầu chết tập trung vào khoảng từ tháng 9 và tháng 10 năm hai nghìn.
Đây là thời điểm mưa nhiều, lượng mưa lớn tập trung kết hợp với chiều cường tăng cao.
Từ đó khiến nước trong các lô rừng rút ra không kịp, bị ứ đọng lâu ngày, gây ra hiện tượng úng nước cục bộ.
Môi trường bị thay đổi làm cây chết.
Để ngăn chặn tình trạng cây rừng bị chết trong thời gian tới, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau tăng cường tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân trong công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Đồng thời đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét cho phép Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau tổ chức bố trí thêm cống sổ.
Đối với các lô rừng giao khoán cho dân có chiều dài 500 mét trở lên nhưng không làm ảnh hưởng đến cây rừng.